Nghị quyết của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19 đã chính thức được ban hành.
Tỷ đồng sẽ hỗ trợ cho hàng triệu người dân với 7 nhóm đối tượng.
Hiện tại các địa phương trên cả nước đang triển khai giả soát đối tượng được hưởng gói hỗ trợ này.
Tuy nhiên, với một số lượng lớn công việc cần làm, việc thống kê chuẩn xác đầy đủ đối tượng không hề dễ dàng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội, địa phương có số lượng lớn người được hưởng gói hỗ trợ.
Phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, một trong những phường có dân số đông, đặc biệt là có số lượng lớn lao động tự do, lao động mất việc làm.
Để không bỏ sót, các cán bộ trong tổ dân phố đã đi từng ngõ để thống kê từng người thuộc diện được hỗ trợ.
Là công việc làm bếp thì bây giờ cũng là do ảnh hưởng Covid thì tôi cũng bắt đầu nghỉ việc từ tháng 3. Thì có cái sự tài trợ đó thì 1-2 tháng tới nó sẽ được gọi là giảm đi tối thiểu, cuộc sống gia đình ổn định hơn. Phổ biến cho mọi người dân là đúng đối tượng đấy thì mình sẽ là ghi vào danh sách, địa chỉ này, số nhà này, chứng minh thư là phải đầy đủ.
Đến thời điểm này, các quận huyện của thành phố Hà Nội đã cơ bản thống kê xong nhóm đối tượng là người có công, bảo trợ xã hội, người trong hộ nghèo và cận nghèo.
Tuy nhiên, việc giả soát khó nhất là với các lao động tự do, lao động mất việc làm.
Do đây hầu hết là người nhập cư nên sự biến động nhân khẩu diễn ra hàng ngày.
Ngoài ra, địa phương cũng khó xác định rõ họ làm gì và thu nhập giảm như thế nào. Thì có thể chúng tôi sẽ tham mưu với Ủy ban thành phố hướng là cho 4 đối.
Tuy nhiên, đây là nhóm đối tượng được đánh giá chịu ảnh hưởng nhiều và tác động sâu nhất bởi dịch covid mười chín.
Nên thành phố Hà Nội đang tiếp tục giả soát, thu thập thông tin.
Những người được hưởng hỗ trợ theo những tiêu chí cụ thể.
Tiêu chí quan trọng nhất đây là cái việc không phải là hỗ trợ toàn dân mà hỗ trợ cho một số đối tượng mà bị ảnh hưởng bởi cái đại dịch Covid này, mất việc làm, giảm sâu thu nhập và không đảm bảo cái điều kiện mức sống tối thiểu. Thành phố Hà Nội xác định rà soát kỹ, không bỏ sót đối tượng để gói hỗ trợ của chính phủ kịp thời đến tay người lao động khó khăn.
Bên cạnh đó, thông tin phải chính xác, trung thực.
Không để phát sinh kẽ hở trục lợi chính sách.